Tiếp tục đến với diễn biến mới nhất vụ Djokovic bị hủy visa ở Australia.
Thẩm phán Anthony Kelly vào hôm 9 tháng 1 đã bác bỏ động thái nhằm hoãn phiên điều trần của Djokovic.
Đến hôm 12 tháng 1, thời điểm sau hạn chót bốc thăm tại Australia Open dành cho tay vợt người Serbia.
Tuy nhiên, các chuyên gia pháp lý cảnh báo chưa thể đảm bảo Djokovic sẽ được tòa khôi phục visa kịp.
Cho đến thời điểm tranh tài tại giải.
Thậm chí, tay vợt này còn có thể đối mặt với việc bị thu hồi visa vì vấn đề khác.
Trước đó, thẩm phán vào hôm 8 tháng 1 từng bác bỏ yêu cầu hoãn phiên tòa của bà Karen Andrew.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Australia.
Dù vậy, tòa liên bang vẫn để ngỏ lựa chọn cho chính phủ Australia sau buổi đệ trình của Djokovic.
Vào sáng hôm 10 tháng 1.
Các luật sư đại diện chính phủ Australia sẽ trình bày vào chiều cùng ngày.
Vào hôm 6 tháng 1, Tennis Australia, đơn vị tổ chức Australian Open, nói cần biết thông tin về khả năng.
Djokovic có thể dự giải vào hôm 11 tháng 1 nhằm phục vụ công tác xếp lịch thi đấu.
Thẩm phán Kelly nói tòa sẽ cố gắng để các bên đi đến thống nhất nhưng không hành động vội vàng.
Vào hôm 9 tháng 1, chính phủ Australia xác nhận tay vợt người Czech Renata Voráčová.
Cùng một thành viên khác, những người đến để tham dự Australia, đã rời khỏi nước này sau khi visa bị hủy.
Công ty Greg Hunt, Bộ trưởng Y tế cho biết lực lượng biên phòng đã kết thúc điều tra về các visa tham dự Australian Open.
Ông sẽ không bình luận về trường hợp của Djokovic do vấn đề đó đã được đưa ra tòa án.
Cả thế giới đang theo dõi Novak Djokovic.
Việc Djokovic bị đưa tới khách sạn Park, nơi dành cho người nhập cư bị quản thúc ở Melbourne.
Đã thu hút sự chú ý của dư luận quốc tế về.
các nhà hoạt động nhân quyền và người tị nạn đang hy vọng với sự chú ý của giới truyền thông toàn cầu

Các nhà hoạt động nhân quyền và người tị nạn đang hy vọng với sự chú ý của giới truyền thông toàn cầu.
Về sự cố visa của tay vợt số 1 thế giới sẽ là bàn đạp để họ đấu tranh nhằm thay đổi chính.
Nhập cư của Australia, chuyện tiêm vaccine và miễn tiêm vaccine của Djokovic chỉ là lý do cho hàng loạt mặt tối của Australia nổ ra.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.
hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo